Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có công văn yêu cầu các đơn vị thi công khẩn trương hoàn trả mặt đường.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý và lễ hội xuân hai nghìn hai mươi.
Cụ thể, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các chủ đầu tư, các ban quản lý dự án.
Các nhà thầu thi công trên các tuyến đường phố thuộc địa bàn thành phố Hà Nội.
Phải hoàn trả mặt đường trước ngày 10 tháng 1 năm 2020, tức ngày 15 tháng Chạp.
Đối với các công trình đào hè, đào đường trên địa bàn thành phố.
Như cấp nước, thoát nước, hạ ngầm điện lực, viễn thông.
Đề nghị các chủ đầu tư giám sát chặt chẽ tiến độ, chất lượng và chỉ đạo đơn vị thi công.
Các công trình đã thi công xong còn trong thời gian bảo hành.
Phải thường xuyên rà soát kiểm tra, xử lý hiện tượng sụt lún trên bề mặt hoàn trả.
Các vệt dạn nứt tại vị trí mặt đường cũ tiếp giáp với phía hoàn trả.
Đồng thời bù lún phần mặt đường đã hoàn trả theo quy định để đảm bảo an toàn giao thông.
Các đơn vị có liên quan cần giám sát chặt chẽ khối lượng, chất lượng.
Trong quá trình triển khai thi công các dự án, đảm bảo an toàn giao thông, vệ sinh môi trường.
Nếu có bất cập phải kịp thời báo cáo lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải xem xét xử lý theo quy định.